Điều tra vụ người đàn ông bị đâm trọng thương ở quán ăn tại Hà Nội.
Vụ đánh ghen có hình ảnh phản cảm xôn xao mạng xã hội, xử lý người đăng clip.
Vụ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người, quán cà phê phải bồi thường như thế nào?
Hai khách Tây tố bị tài xế taxi chặt chém 500.000 đồng quãng đường 100 m.
Tạm đình chỉ giáo viên mầm non xuống tay tàn độc với bé gái sinh năm 2016 ở Sơn La.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang điều tra vụ một người đàn ông bị đâm trọng thương trong khi ngồi ăn tại quán bún ở phường Hoàng Liệt.
Ngày 12 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Theo điều tra ban đầu, nơi xảy ra sự việc là một quán bún cá nằm tại tầng 1, trung cư HH2A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt.
Chủ quán này cho biết khoảng 14 h 30 phút ngày 6 tháng 5.
Tại đây xảy ra một vụ xô xát khiến một người bị thương nặng.
Chị này cho hay vào thời gian này có hai người đàn ông đi vào quán ăn.
Khi đó có một nam thanh niên đang ngồi ở phía đối diện.
Sau khi hai người đàn ông này ngồi vào bàn, nam thanh niên cứ nhìn chằm chằm vào hai người đàn ông.
Chủ quán cho hay khi hai người đàn ông vào quán, người này không ăn, cứ nhìn chằm chằm vào hai người đối diện.
Ăn được một hai miếng lại tiếp tục nhìn.
Sau đó thì thanh niên này đứng dậy thanh toán, sau đó thanh niên này bất ngờ rút dao lao tới và tấn công vào một người.
Chủ quán bún cá cho biết thêm.
Khi thanh niên này lao tới thì một người bỏ chạy.
Người còn lại bị tấn công cũng bỏ chạy.
Nhưng do sàn nhà trơn nên bị ngã dẫn tới bị thương nặng.
Còn nghi phạm sau khi gây án đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Hiện vụ việc đang được công an quận Hoàng Mai điều tra làm rõ.
Liên quan đến clip đánh ghen có nhiều hình ảnh phản cảm lan truyền trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Ngày 12 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
phòng an ninh mạng và phòng an ninh mạng là một trong những hình ảnh
Phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đối với người đăng đoạn clip nói trên lên mạng xã hội.
Theo đó, người đăng đoạn clip đánh ghen phản cảm là ông LTK.
Sinh năm 1984, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
với số tiền xử phạt là 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ông LTK đã đăng clip một vụ đánh ghen trên tài khoản mạng xã hội của mình.
Trong đó có nhiều hình ảnh phản cảm.
Xảy ra giữa một người đàn ông và hai người phụ nữ.
Sau khi video đánh ghen được đăng tải trên mạng xã hội.
Đã có nhiều bình luận phản cảm sai lệch địa điểm nơi xảy ra sự việc.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Theo xác minh của cơ quan chức năng.
Thông tin mà ông LTK đăng tải trên mạng xã hội nói.
Vụ đánh ghen phản cảm xảy ra ở một homestay ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Là không đúng sự thật.
Liên quan đến vụ việc một nữ bác sĩ bệnh viện K bị tấm kính.
Rơi vào người khi đang đi uống cà phê dẫn đến bị thương nặng.
5 ngày sau khi sự việc được lan truyền và nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Phía The Coffee House đã đưa ra mức hỗ trợ tài chính là 117 triệu đồng.
Nhưng gia đình bác sĩ Hoàng Minh Lý chưa phản hồi.
Sáng ngày 12 tháng 5, trao đổi với ông Hoàng Văn Thành.
Bố của bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Nạn nhân bị tấm kính đổ vào người tại quán The Coffee House, Thái Hà, Hà Nội cho biết.
Gia đình đã nhận được văn bản đề nghị mức hỗ trợ 117 triệu đồng.
Từ The Coffee House nhưng chưa phản hồi lại.
Bà Phan Bảo Thi, đại diện truyền thông của The Coffee House.
Xác nhận đơn vị này có gửi văn bản cho gia đình từ ngày 25 tháng 4.
và đề xuất mức hỗ trợ là 117 triệu đồng.
Tuy nhiên, số tiền này là hỗ trợ ban đầu.
Vị đại diện cho biết chị Hoàng Minh Lý là khách hàng của The Coffee House.
Và gặp sự cố tại cửa hàng.
The Coffee House không chối bỏ trách nhiệm.
Ngay từ đầu, The Coffee House đã đề xuất hỗ trợ.
Trước khi các cơ quan chức năng kết luận theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh chi phí nhập viện ban đầu.
The Coffee House có hỏi ý kiến của gia đình về số tiền phù hợp.
Tại thời điểm đó, The Coffee House được hiểu là gia đình chưa có đủ thông tin nên chưa trả lời.
Từ đó đến nay, The Coffee House vẫn liên tục trao đổi và đang chờ phản hồi từ phía gia đình.
The Coffee House sẵn sàng thảo luận về các khoản gia đình đang yêu cầu và đáp ứng thỏa đáng.
Số tiền 117 triệu đồng là chi phí đề xuất từ ngày 25 tháng 4.
Khi báo chí đưa tin bác sĩ cung cấp chi phí điều trị khoảng nửa tỷ đồng.
Phía The Coffee House cho biết sẽ tiếp tục đồng hành.
Cùng gia đình.
Theo ông Thành, gia đình rất bối rối và mệt mỏi khi nhiều người hiểu sai sự việc.
Và cho rằng gia đình dựa vào cộng đồng mạng đòi tăng mức bồi thường.
Tuy nhiên, người cha này khẳng định điều này là không chính xác.
Ông Thành cho biết gia đình đang tập trung cứu chữa cho con.
Mọi thủ tục bồi thường sẽ làm việc sau và thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Đến hiện tại, chi phí điều trị đều do gia đình tự xoay sở nộp cho bệnh viện.
Bà Thi cũng thông tin trong các cuộc gặp của gia đình và đại diện quán cà phê tại bệnh viện.
Hai bên đều thiện chí.
Tập trung công tác điều trị, phục hồi sức khỏe cho bác sĩ Lý.
Nhân viên của The Coffee House đều chia sẻ gia đình của bác sĩ này rất nhẹ nhàng, không gay gắt khi gặp gỡ.
Theo bác sĩ Trần Quang Trung, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, người điều trị trực tiếp cho bệnh nhân.
Cho biết sức khỏe của bác sĩ Lý đang bình phục dần.
Tuy nhiên do tổn thương ở cột sống ngực nên nữ bác sĩ này không còn khả năng đi lại.
Phải ngồi xe lăn, đại tiểu tiện không tự chủ.
Dự kiến 2 đến 3 tuần nữa bệnh nhân không có diễn biến khác bất thường có thể ra viện.
Chi phí điều trị đến nay khoảng 500 600 triệu đồng.
Ngày 12 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Cơ quan chức năng đang tiến hành vào cuộc xác minh vụ việc.
Tài xế taxi chặt chém du khách nước ngoài 500.000 đồng cho quãng đường rất ngắn.
Liên quan vụ việc, Công an quận Hoàn Kiếm cho biết đơn vị đã nắm được thông tin và đang xác minh.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ hình ảnh kèm nội dung.
Hai vị khách nước ngoài đi từ Sapa, Lào Cai về Hà Nội.
Điểm đoàn trả khách ở phố Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Tại đây, hai du khách tiếp tục đón taxi đi về phố Chợ Gạo.
Nội dung bài viết cho hay, khách hỏi taxi về chợ gạo, taxi lấy 500 đồng.
Sau đó thấy hộ chiếu khách quên trên xe, tài xế quay lại trả đòi thêm 500 đồng nữa.
Anh S, kinh doanh tour du lịch ở Hà Nội, người đăng tải bài viết kể lại.
Vào rạng sáng cùng ngày, hai du khách người Pháp kết thúc chuyến du lịch Sapa.
Họ được nhà xe trả tại khu vực.
Đường Trần Nhật Duật.
Sau đó hai du khách bắt một chiếc taxi để về phố Chợ Gạo.
cách khu vực trên khoảng hơn 100 mét.
Anh S cho biết tài xế taxi lấy 500 đồng.
Sau đó khách để quên hộ chiếu trên xe.
Anh này quay lại đòi thêm 500 đồng nữa.
Đồng thời sau vụ việc, anh S cho hay.
Các du khách chia sẻ họ cảm thấy bị lừa đảo với trải nghiệm tệ.
Hai du khách trên sau đó đã viết đơn kiến nghị gửi cơ quan công an.
Trong đơn đề nghị của hai du khách viết.
Khi họ tới Hà Nội lúc 4 giờ 30 phút sáng.
Một tài xế đã ép buộc họ.
Phải đi với anh ta đến địa chỉ.
114 Trần Nhật Duật.
Anh ta khóa cửa xe sau và đề nghị họ.
Phải trả 500.000 đồng rồi mới được xuống xe.
Rồi một trong hai du khách phát hiện.
Quên ví và hộ chiếu trên taxi.
Tài xế quay lại trả tài sản.
và đòi thêm 500 đồng nữa.
Vì vậy, hai du khách đã phải trả tiền.
Cho anh ấy để lấy lại ví và hộ chiếu.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị đã tạm đình chỉ công tác nữ giáo viên.
Liên quan vụ bé gái.
Sinh năm 2016 bị tấn công.
Xảy ra tại huyện Mường La để điều tra.
làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, ngay sau khi xảy ra sự việc.
Bé gái sinh năm 2016.
Bị nữ giáo viên trường mầm non Ít Ong.
Tác động vật lý.
Ủy ban nhân dân huyện Mường La, Sơn La.
Chỉ đạo cơ quan công an xác minh làm rõ.
Đồng thời, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện.
Ủy ban nhân dân thị trấn Ít Ong.
Kịp thời thăm hỏi động viên cháu bé.
Ủy ban nhân dân huyện Mường La.
Giao phòng giáo dục và giáo dục huyện.
Yêu cầu trường mầm non Ít Ong tạm đình chỉ công tác.
Ngày đối với bà LTL.
Giáo viên nhà trường.
Để phục vụ công tác điều tra, xác minh vụ việc.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền.
Clip một bé gái đang chạy ngoài đường.
Bất ngờ bị người phụ nữ giữ lại.
Và tấn công.
Dù bé la hét thất thanh và hoảng loạn.
Nhưng người phụ nữ này vẫn không ngừng hành động tàn bạo.
Sự việc chỉ dừng lại khi có người can ngăn.
Và đưa cháu bé rời đi.
Mới đây, Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã có thông tin chính thức về vụ cướp giật tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Thanh Ba.
Vào đêm chín tháng.
Theo đó, vào thời điểm nói trên.
Anh VTA chạy taxi.
Chở hai khách nam đi từ thị xã Phú Thọ.
Đến huyện Thanh Ba.
Gần 21 giờ, khi xe đi đến đường D Tả Thao.
thuộc khu 6 xã Đỗ Xuyên.
Thì người ngồi ghế phụ phía trước.
Yêu cầu dừng xe để thanh toán.
Khi xe dừng lại, lợi dụng sơ hở của tài xế.
Người này giật chiếc điện thoại di động.
Nhãn hiệu Oppo trị giá 2,5 triệu đồng.
Của anh A rồi bỏ chạy.
Anh A đuổi theo nhưng không kịp.
Và sau đó đến công an trình báo.
Người đi cùng xe với kẻ giật điện thoại.
Khai là chỉ quen nhau qua mạng xã hội.
Và cũng không biết người này có ý định cướp giật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Thanh Ba đã xác định.
Người thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Là Nguyễn Văn Đức, 30 tuổi, ngụ xã Yên Kỳ, huyện Hạ Hòa.
Sau khi gây án, Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 14 giờ đồng hồ.
Kể từ khi tiếp nhận trình báo.
Công an huyện Thanh Ba đã bắt giữ được Đức.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận.
Do lười lao động, ham chơi.
Nên bản thân đã cướp giật tài sản.
Sau đó Đức di chuyển về Hà Nội.
Với ý định bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Tuy nhiên Đức chưa kịp đi.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Ba.
Đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sáng 12 tháng 5 vừa qua.
Thông tin từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải khu vực ba.
Trung tâm 3 đóng tại thành phố Vũng Tàu.
Cho biết tàu chuyên dụng SAR.
Của đơn vị đã đưa thành công.
Ekip cùng thuyền viên người nước ngoài.
về bờ để cấp cứu.
Trước đó khoảng 13 h 30 phút ngày 11 tháng.
Năm, Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Được thông tin, tàu hàng Tiana.
Quốc tịch Marshall Iceland.
đang hành trình từ Singapore đi Trung Quốc.
Khi cách mũi Vũng Tàu khoảng 105 hải lý.
Về phía đông nam.
Thì máy trưởng tên Bomlamda.
sinh năm hai nghìn năm
Tịch Philippines, bị đau vùng bụng trái.
Dữ dội đi tiểu ra máu.
Thuyền trưởng yêu cầu hỗ trợ đưa nạn nhân.
Về bờ cấp cứu khẩn cấp.
Ngay khi nhận được thông tin.
Trung tâm yêu cầu Đài thông tin Duyên Hải.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Kết nối thông tin để tư vấn y tế ban đầu.
Và hướng dẫn tàu khẩn trương hành trình.
Về Vũng Tàu để được hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Hàng hải Việt Nam.
Trung tâm đã điều tàu chuyên dụng tìm kiếm.
Cứu nạn SAR.
đang thường trực tại Vũng Tàu.
Cùng ekip bác sĩ khẩn cấp rời cầu đi cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tàu chuyên dụng SAR 272.
Đã tiếp cận đưa các nhân viên cứu nạn.
Và bác sĩ lên tàu Tiana.
để cấp cứu cho bệnh nhân.
Sau đó chuyển sang tàu SAR 270.
để khẩn trương hành trình về cầu cảng trung tâm 3.
Bàn giao cho các cơ quan chức năng.
Mới đây, một lãnh đạo.
Xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, Ninh Thuận.
Xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn thương tâm.
Tại khu vực bãi kinh.
Khiến một cháu bé sinh năm 2018 tử vong.
Thông tin ban đầu cho biết.
Vào lúc 10 h 40 phút ngày 11 tháng
Năm, nhóm du khách 6 người.
Gồm chị Trần Thị Hồng Nhung.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, Ninh Thuận.
Anh Ngô Quang Thắng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
trú tại Bình Định.
Anh Nguyễn Quân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Chị Trần Thị Hồng.
Sinh năm 1996.
Và hai con gái là cháu Nguyễn Nhã Uyên.
Sinh năm 2018.
Nguyễn Nhã Thi.
Sinh năm 2020.
Trú tại Kim Sơn.
Gia Hanh, Can Lộc, Hà Tĩnh.
Cùng đến trạm biên phòng ở Bãi Kinh.
Để làm thủ tục lên tàu đáy kính Bích Tèo.
Con tàu có số hiệu KH.
Công suất 80 sv.
Được phép hoạt động.
Sức chở 20 khách.
Do ông Nguyễn Anh Vương.
Sinh năm 1971.
trú tại Bình Hưng, Cam Bình, Cam Ranh, Khánh Hòa.
Điều khiển chở 6 người sang bè Bích Tèo.
Để ăn hải sản.
Tàu tại khu vực đảo Bình Hưng.
Đến 13 h 50 phút cùng ngày.
Tàu đáy kính về lại bái kinh.
Và trong lúc cặp tàu vào cầu bên phải.
Phía trạm biên phòng Bãi Kinh.
Cả 6 hành khách lên hết trên cầu đứng.
Lúc này bé Nguyễn Nhã Uyên.
Sinh năm 2018.
Con gái anh Quân và chị Hồng.
Bị ngã từ trên cầu xuống cầu thang lên xuống của tàu.
Dẫn đến bất tỉnh.
Sau sự việc xảy ra.
Gia đình và lực lượng chức năng đưa cháu đến bệnh viện đa khoa Cam Ranh, Khánh Hòa.
Để cấp cứu.
Nhưng đã tử vong vào lúc 14 giờ 35 phút.
Sau khi sự việc xảy ra.
Gia đình đã đưa cháu về để lo hậu sự.
Thưa quý vị.
sáng ngày mười hai tháng năm
Khoảng 4 km tại bãi biển Mũi Né, Bình Thuận.
Xuất hiện lượng lớn dầu vón cục.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc.
Lực lượng chức năng đã huy động hàng trăm người để tổ chức thu gom.
Chủ trì có.
Ủy ban nhân dân phường Mũi Né.
Phối hợp với đồn biên phòng Mũi Né.
Và 300 người là các hội, đoàn thể.
Đoàn viên thanh niên, cán bộ công chức.
Người dân, các cơ sở kinh doanh.
Du lịch tại khu vực có dầu tràn đã vón cục.
Trôi vào bờ, thực hiện thu gom toàn bộ.
Dầu vón cục lẫn cát, rác thải.
Vật dụng có dính dầu.
Đang đi du lịch tại Mũi Né.
Khi thấy mọi người dọn dẹp, anh Nguyễn Thành.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng chung tay góp phần.
Làm sạch bãi biển.
Sau khi gom rác, tất cả được tập kết.
Tại nơi chứa chất thải nguy hại.
Và bố trí bảng cảnh báo khu vực chứa chất thải nguy hại.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cũng giao.
Phòng Tài nguyên và Môi trường.
Hợp đồng với đơn vị có chức năng.
Để vận chuyển xử lý dầu vón cục.
Chất thải nguy hại theo quy định.
Trước đó, theo phản ánh của người dân.
Những ngày qua, dầu vón cục từ sự cố.
Xảy ra tại các giàn khoan khai thác dầu khí.
Dầu thải, cặn dầu fo.
Bị dò dỉ.
Hoặc do các loài tàu lớn trên biển thải ra.
Đã trôi giạt vào bờ biển Mũi Né.
Tổng chiều dài bãi biển bị ảnh hưởng.
Khoảng 4 km.
Tập trung tại khu vực dự án D&M.
Đến khu du lịch Mũi Né Bay.
Và khu vực từ khu du lịch Nguyệt Hằng.
Đến khu du lịch suối nước.
Thưa quý vị, tối ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Tại sân vận động xã Kim Liên.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Long trọng tổ chức khai mạc lễ hội.
Làng Sen năm 2024.
Và chương trình nghệ thuật Quê hương mùa sen nở.
Nhân dịp kỷ niệm 134 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hướng tới kỷ niệm 55 năm.
Ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng.
Cho Đảng bộ tỉnh Nghệ An. 21 tháng.
hai mươi một tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
21 tháng 7 năm 2024.
55 năm thực hiện di.
Chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2000.
Tham dự chương trình.
Có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hồ An Phong, Thứ trưởng Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch.
Thiếu tướng Phan Văn Sĩ.
Phó chủ nhiệm quân khu 4.
Về phía tỉnh Nghệ An có ông Thái Thanh Quý.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Nguyễn Văn Thông, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hoàng Nghĩa Hiếu, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Lễ hội góp phần đẩy mạnh hơn nữa.
Việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phát huy truyền thống yêu nước.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Vì sự nghiệp dân giàu nước mạnh.
Xã hội dân chủ, công bằng và văn minh.
Đặc biệt, năm nay kỷ niệm 55 năm.
Ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng.
Cho Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
Mươi năm năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có bốn điều bác dặn trong thư.
Sắp tới phải làm gì.
Với tâm nguyện rất mong đồng bào.
Đồng chí tỉnh nhà ra sức phấn đấu.
Làm cho Nghệ An mau trở thành một trong những tỉnh khá nhất.
Miền Bắc. Lời căn dặn của Bác là kim chỉ nam.
Là nguồn động lực, nguồn sức mạnh to lớn.
Để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghệ An.
Phát huy tinh thần cách mạng.
Tập trung nguồn lực, vượt qua khó khăn thách thức.
Để thực hiện thành công di nguyện của Bác.
Sớm đưa Nghệ An trở thành.
Tỉnh khá của miền Bắc và cả nước.
Đặc biệt sự tham gia biểu diễn.
Của nhà hát ca mối nhạc.
Cùng dàn nhạc kèn đội nghi lễ và đội kỵ binh.
Của Bộ Công an.
Trong chương trình nghệ thuật bế mạc.
Do thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tỉnh Nghệ An tổ chức.
Với chủ đề Từ làng sen đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình Quảng diễn đường phố.
Với chủ đề Quê hương mùa sen nở.
Sẽ là những điểm nhấn của lễ hội năm nay.
Ngay sau lễ khai mạc là chương trình.
Nghệ thuật quê hương mùa sen nở với ba chương.
Bông sen nở giữa trời đêm.
Vầng Dương Trời Việt.
Quê hương hát mãi về người.
Đây sẽ là dịp để giới thiệu, quảng bá.
Với cả nước và bạn bè quốc tế.
Về văn hóa xứ Nghệ, về mảnh đất.
Con người Nghệ An năng động, thân thiện.
Luôn rộng mở những cơ hội hợp tác và phát triển.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.